Xuất khẩu cá tra năm 2017 đạt gần 1,8 tỷ đô la Mỹ, tăng gần 4% so với năm 2016.
Mà chúng ta tiềm năng của cá tra của chúng ta hiện nay mới có 5.000 hecta thôi.
Tức là bằng 1% cái diện tích của tôm là hơn 600.000 hecta.
Mà đã đưa được cái giá trị xuất khẩu gần 2 tỷ đô la.
Nếu như thị trường tốt thì chúng ta có thể phát triển đến 8.000 hoặc 10.000 hectare.
Tức là tương đương khoảng 2,5 triệu tấn cho đến 3 triệu tấn cá tra.
Tuy nhiên, theo nhiều chuyên gia, để việc tăng trưởng cá tra bền vững.
Đặc biệt là giữ được thị phần tại các nước có yêu cầu kỹ thuật cao như Mỹ, châu Âu.
Thì còn rất nhiều việc phải làm.
Trong đó, ngoài nâng cao chất lượng và đẩy mạnh mở rộng thị trường tại nước ngoài.
Thì cần chú ý đến việc quảng bá và tiêu thụ sản phẩm cá tra ngay trong nước.
Bởi với 92 triệu dân thì tiềm năng để cá tra tăng trưởng vẫn còn rất lớn.
Giá cá tra liên tục tăng từ đầu năm đến cuối năm đã tạo điều kiện thuận lợi cho các hộ nuôi thực hiện tốt các yêu cầu kỹ thuật.
Bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm để có nguồn nguyên liệu sạch cho các doanh nghiệp chế biến xuất khẩu.
Nhiều năm qua.
Người nuôi cá tra ở đồng bằng sông Cửu Long luôn trong tình trạng thua lỗ, nợ vốn ngân hàng, nợ tiền vật tư.
Do giá cá cha xuất khẩu xuống thấp, người nuôi không bán được cá, dẫn đến thua lỗ kéo dài.
Thế nhưng những tháng cuối năm 2017, người nuôi cá tra ở đồng bằng sông Cửu Long vô cùng phấn khởi.
Giá cá tra nguyên liệu duy trì ở mức cao từ 28 đến 29.000 đồng trên 1 kg, cao nhất trong nhiều năm qua.
Với mức giá này, đảm bảo cho người nuôi cá tra có lãi trung bình từ 5 đến 7 nghìn đồng trên 1 kg. Theo dự báo, giá cá tra sẽ còn tiếp tục cao trong.
người nuôi cá tra có lãi trung bình từ năm đến bảy đồng trên một kg

Hợp tác xã Thủy sản Thắng Lợi thuộc xã Vĩnh Bình, huyện Vĩnh Thạnh, thành phố Cần Thơ có diện tích nuôi cá tra trên 20 hectare với 16 thành viên.
Riêng năm 2017, hợp tác xã giao cho nhà máy hơn 6.000 tấn cá với tổng giá trị thu về là trên 150 tỷ đồng.
Thực tế cho thấy có lợi nhuận cao, tạo được nguồn thu nhập ổn định cho từng hộ nuôi, nhất là trong những tháng cuối năm.
đã giúp nghề nuôi cá tra ở đồng bằng

Tuy nhiên, trong những năm qua, hợp tác xã cũng gặp phải không ít khó khăn do các hộ nuôi sử dụng kháng sinh tràn lan.
Nguồn nước ô nhiễm nghiêm trọng dẫn đến dịch bệnh kéo dài khó kiểm soát.
Trong khi đó, yêu cầu của thị trường quốc tế đòi hỏi nghề nuôi cá tra thương phẩm phải áp dụng và được chứng nhận thực hành nông nghiệp tốt VietGAP.
Hoặc chứng chỉ quốc tế phù hợp với quy định của pháp luật Việt Nam.
Để đáp ứng được yêu cầu đó, Hợp tác xã Thắng Lợi là đơn vị tiên phong.
Biết nắm bắt thời cơ và phát huy sức mạnh của tập thể.
Thông qua hợp tác, tương trợ giúp nhau, hướng tới sự phát triển lâu dài.
Tăng thu nhập, cải thiện đời sống cho bà con nông dân.
Riêng cái thủy sản thì cái thị trường cá tra thì cái giá cả nó không ổn định.
Chính vì thế thì xã cũng đã có vận động các cái hộ nuôi cá tra để thành lập một hợp tác xã.
Qua đó thì tìm cái hướng liên kết với doanh nghiệp.
Đến nay đã liên kết với doanh nghiệp của Sao Mai là 7 năm.
Thì qua 7 năm như vậy thì thấy bà con nuôi đều có lãi.
Lãi trung bình từ 900 đồng đến 1.500 đồng một ký.
Nói chung là.
Hộ cá tra đối với của xã mình đến nay thì nói chung là liên kết được doanh nghiệp.
Thì nó cái tính nó ổn định, bền vững, đảm bảo là bà con có thu nhập.
Xuất phát từ nhu cầu thực tế, mong muốn được tương trợ, hợp tác lẫn nhau.
Của người nuôi cá tra tại xã Vĩnh Bình, huyện Vĩnh Thạnh.
Hợp tác xã quyết định thực hiện ký hợp đồng với công ty Sao Mai An Giang.
Theo phương thức nhà máy cung cấp thức ăn, thuốc thú y.
Hướng dẫn quy trình kỹ thuật và bao tiêu sản phẩm.
Từng thành viên hợp tác xã giao sản phẩm cho công ty.
Và hưởng giá trị trên cơ sở sản lượng và phần chi phí do tiết kiệm được trong quá trình nuôi.
Với cách làm mới này, hộ thành viên không cần vốn đầu tư nhiều, ít rủi ro.
Chỉ cần nuôi cá đạt yêu cầu theo hợp đồng với chi phí rất thấp.
Với liên kết doanh nghiệp, hợp tác xã và hộ nông dân đã giúp tìm hướng đi mới.
Là giải pháp bền vững cho đầu ra của các hộ thành viên trong phát triển cá tra.
Nói chung là nhìn chung cái hợp tác xã là hoạt động như vậy thì cái đầu ra của hợp tác xã rất ổn định.
Còn về hình thức dịch vụ của hợp tác xã thì hiện nay là hợp tác xã đang có một cái dịch vụ là cung ứng thức ăn cho hộ thành viên.
Là để nuôi làm như thế nào đó là đạt từ 7 đến 10 con cho hộ thành viên thì nhà máy và doanh nghiệp người ta mới đổ thức ăn.
Còn về kết quả sản xuất là qua nhiều năm thì khi mà thành lập đến nay.
Thì nói chung là hộ thành viên đều đảm bảo có lời.
Thì nhà máy cũng đảm bảo cho các cái hộ nuôi là có lời là từ 900 đồng đến 1.500 đồng trên 1 kg.
Thì từ đó là hợp tác xã đến nay là sản xuất hàng năm là nó rất bền vững.
Thì bà con đem lợi nhuận cho hộ nuôi là năm sau cao hơn năm trước.
Tới đây thì về cái thủy sản thì trước mắt là chúng ta thấy nó đã thành công.
Và mang tính bền vững, nó cũng trở thành một cái chuỗi liên kết bền vững doanh nghiệp.
Tuy nhiên xã Vĩnh Bình thì cũng từng bước sẽ mở rộng đối với cái thủy sản.
Còn tại tỉnh Đồng Tháp, năm 2017, diện tích nuôi cá tra đạt vào khoảng 1.500 hectare.
Sản lượng hơn 400.000 tấn, tăng 16.500 tấn so với năm 2000.
Đồng thời dẫn đầu khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Thời gian qua, Đồng Tháp tập trung đầu tư nâng cao chất lượng.
Quy tụ nông dân vào nuôi liên kết với doanh nghiệp nhằm đảm bảo đầu ra.
Đến nay, toàn tỉnh có 100% diện tích nuôi được cấp mã số, hơn 60% diện tích nuôi áp dụng tiêu chuẩn VietGAP.
Với cách làm bài bản, đảm bảo đúng quy trình.
Nên đa phần người nuôi cá tra và doanh nghiệp chế biến xuất khẩu cá tra đạt hiệu quả cao.
Nếu như mấy năm trước, nhiều hộ nuôi cá cha gặp khó khăn bởi giá thấp.
Khó tiêu thụ, thì năm 2017, tình hình sản xuất và tiêu thụ cá tra đã khởi sắc.
Giá cá luôn duy trì ở mức cao và khi cá được tới kỳ thu hoạch thì rất dễ bán.
Bởi có hợp đồng với doanh nghiệp xuất khẩu.
Do đó, hầu hết hộ nuôi đều đạt được lợi nhuận cao.
Theo thống kê sơ bộ, hiện nay tổng diện tích nuôi cá tra của Việt Nam vào khoảng hơn 6.000 hectare.
Trong đó trên 80% diện tích do các doanh nghiệp, hợp tác xã đầu tư sản xuất.
Với quy trình khép kín hiện đại, đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm và truy xuất được nguồn gốc.
Được các tổ chức quốc tế chứng nhận đạt chuẩn.
Hiện sản phẩm cá tra đã được xuất khẩu đi 160 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Tại các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long, diện tích nuôi cá tra năm 2017 đạt 6.078 ha.
Tăng 3,1% so với cùng kỳ năm 2016.
Sản lượng thu hoạch của năm 2017 đã đạt trên 1,2 triệu tấn.
Tăng 5,4%. Trong đó, các tỉnh có diện tích nuôi lớn đạt sản lượng cá tra tăng mạnh là Đồng Tháp.
Với sản lượng 466.300 tấn, tăng 6%. An Giang với sản lượng 261.600 tấn, tăng 5,9%.
Cần Thơ đạt sản lượng 174.200 tấn, tăng 6,3.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cùng với lại doanh nghiệp, các hiệp hội và các cái đơn vị tiêu thụ sản phẩm.
Kênh liên kết làm sao đó từ cơ sở sản xuất đến các nơi tiêu thụ.
Ví dụ như là khu công nghiệp, như trường học, như bệnh viện, các cái bếp ăn tập thể.
Để làm sao coi như là từ cái lượng người sử dụng nhiều như thế và chúng ta tạo được một cái kết nối cung cầu.
Một cách bền vững từ cơ sở sản xuất đến coi như là cái người tiêu dùng trong cái thời gian tới.
Cũng theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam.
Trong năm 2017, kim ngạch xuất khẩu thủy sản của cả nước đạt hơn 8,3 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 19% và đạt cao nhất từ trước đến nay.
Trong đó xuất khẩu cá tra đạt vào khoảng 1,8 tỷ đô la Mỹ.
Kế hoạch xuất khẩu thủy sản năm 2018 phấn đấu đạt hơn 8,5 tỷ đô la Mỹ.
Và cá tra tiếp tục là một trong những mặt hàng xuất khẩu quan trọng của ngành thủy sản.
Tuy rằng chúng ta thấy có những cái thanh toán ở thị trường Trung Quốc rủi ro.
Nhưng chúng ta phải tìm ra phương pháp nào để an toàn hơn trong câu chuyện xuất khẩu vào Trung Quốc.
Một nơi mà có.
Khả năng tiêu thụ rất lớn.
Một đất nước đông dân.
Và họ là cái gốc châu Á này.
Thì cá tra này tôi thấy là hoàn toàn phù hợp với nhu cầu của người tiêu dùng Trung Quốc.
Thì đây là một cái thị trường rất lớn và là một cái tiềm năng cho ngành cá Việt Nam.
Cùng với Mỹ, EU là thị trường xuất khẩu cá tra lớn của Việt Nam.
Tuy nhiên, vài năm trở lại đây, xuất khẩu cá tra sang EU sụt giảm nhanh chóng.
Từ chiếm tỷ trọng.
24% vào năm 2012.
xuống còn 15% vào năm 2016.
Riêng năm 2017 vừa qua.
Kim ngạch xuất khẩu sang EU đạt 154 triệu đô la Mỹ.
Chiếm tỷ trọng 11,8%.
Sự sụt giảm nói trên.
Ngoài yếu tố khách quan từ khủng hoảng kinh tế.
Còn do yếu tố chủ quan về năng lực cạnh tranh.
Các doanh nghiệp chế biến và xuất khẩu cá tra.
Nhìn chung vẫn chưa thích nghi với các rào cản kỹ thuật về an toàn vệ sinh thực phẩm mới.
Từ khâu nuôi trồng.
Đến chế biến. Qua phân tích.
nhìn chung vẫn chưa thích nghi với các rào cản thỹ thuật về an toàn vệ sinh thực phẩm mới
Thị trường EU.

và mười tám ba mươi bảy kim ngạch xuất khẩu toàn ngành
và mười tám ba mươi bảy kim ngạch xuất khẩu toàn ngành
Và lúc bấy giờ thị phần của Trung Quốc.
Hồng Kông chỉ có.

tỷ trọng xuất khẩu lần lượt của ba thị trường là
Tỷ trọng xuất khẩu lần lượt của ba thị trường là.
mỹ là hai mươi mười sáu
và trung quốc hồng kông là mười ba
Và Trung Quốc Hồng Kông là 10,3.
đến năm hai nghìn mười sáu
2016, tỷ trọng này lần lượt là.

Và Trung Quốc Hồng Kông là 17.
Riêng trong năm 2017 vừa qua.
Trung Quốc đã vượt qua Mỹ.
Trong top thị trường.

Với mức tăng 37% trong năm.

và giá trị nhập khẩu là bốn trăm hai mươi triệu usd
trung quốc đang dẫn đầu các thị trường nhập khẩu cacha của việt nam
Trung Quốc đang dẫn đầu các thị trường nhập khẩu cá tra của Việt Nam.
Tuy nhiên, nhiều chuyên gia cảnh báo.
Trung Quốc là một thị trường tiềm năng.
Trong khi xuất khẩu cá tra sang Mỹ và.

Thì xuất khẩu sang Trung Quốc lại tăng.
Giúp tiêu thụ sản phẩm cá tra.
xong các doanh nghiệp không chỉ bám vào thị trường trung quốc
Các doanh nghiệp không chỉ bám vào thị trường Trung Quốc.
Mà phải tìm các thị trường khác.

bởi phía doanh nghiệp trung quốc sử dụng sản phẩm cacha rất dễ tính
Bởi phía doanh nghiệp Trung Quốc sử dụng sản phẩm cá tra rất dễ tính.
Không đòi hỏi cao.
Nếu doanh nghiệp sản xuất chỉ bám vào thị trường này.
Mà không chú trọng an toàn vệ sinh thực phẩm.
Hay các vấn đề khác.
Thì về lâu dài khó xuất bán cá tra.
Cho những thị trường khó tính.
Đối với cái thị trường EU.
Thị trường Trung Quốc.
Thì chúng ta trên tinh thần.
Hiện nay là làm sao nâng cao.
Chất lượng, giảm giá thành.
Và đưa ra các cái tiêu chuẩn.

Bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
Để đáp ứng cho các yêu cầu thị trường này.
Thì chúng ta mới có thể duy trì được cái.
Kim ngạch xuất khẩu.
Theo cái chỉ tiêu kế hoạch đề ra.
Cũng như mới phát triển cái ngành hàng này nó.

Mới đây tại thành phố Cần Thơ.
Cục Chế biến và Phát triển Thị trường.
Nông sản, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Phối hợp với Hiệp hội Cá tra Việt Nam.
Tổ chức hội thảo.
Giải pháp thúc đẩy xuất khẩu cá tra.
Sang thị trường EU trong xu hướng mới.
Tại hội thảo, nhiều ý kiến cho rằng.
Vấn đề xây dựng quảng bá hình ảnh.
Cá tra phải được tập trung thực hiện.
Nhằm thay đổi nhận thức của người tiêu dùng châu Âu.
Về sản phẩm con cá tra an toàn.
Đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
Và thân thiện với môi trường.
Từ ao nuôi đến bàn ăn.
Song song với đó.
Người nuôi và doanh nghiệp.
Cần áp dụng các tiêu chuẩn thực hành.
Nông nghiệp tốt VietGAP, GlobalGAP, ASC.
Ứng dụng công nghệ tiên tiến.
Trong khâu sản xuất giống, nuôi, thức ăn.
Để tạo ra sản phẩm chất lượng.
Đáp ứng tốt các yêu cầu của thị trường châu Âu.
Là năm xuất khẩu cá tra.
Thu được nhiều thắng lợi.
Nhưng cũng đánh dấu một năm với nhiều rào cản.
Tại các thị trường lớn, đặc biệt là nước Mỹ.
Và châu Âu đối với cá tra của Việt Nam.
Tuy nhiên, từ thực tế này.
Nhiều doanh nghiệp đặc biệt là nhỏ.
Phải tái cấu trúc hoạt động kinh doanh.
Nâng cao chất lượng sản phẩm, phát triển.
Các sản phẩm phù hợp với từng thị trường.
Và yêu cầu của các nhà nhập khẩu.
Còn đối với cơ quan quản lý nhà nước.
Việc xúc tiến thương mại, mở rộng thị trường.
Tiêu thụ cá tra ở cả trong nước và ngoài nước.
Sẽ tạo nền tảng vững chắc.
Cho mặt hàng cá tra Việt Nam.
Bứt phá trong thời gian tới.
Và đến đây thì chương trình Nông nghiệp chuyển động.
Cũng xin được tạm dừng.
Mọi thông tin về nông nghiệp quý vị quan tâm.
Xin gửi về chương trình theo địa chỉ.
Chương trình Nông nghiệp chuyển động.
Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Email nongnghiepchuyenđong@gmail.com.